Lãi suất cho vay của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa tối đa chỉ bằng 80% của các ngân hàng thương mại.
Đây là nội dung trong dự thảo nghị định về tổ chức hoạt động quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa đang được Bộ Kế hoạch và Đầu tư xây dựng lấy ý kiến.
Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách, hoạt động không vì mục tiêu lợi nhuận, do Thủ tướng lập với số vốn 2.000 tỷ đồng.
Quỹ sẽ cho vay tài trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, doanh nghiệp nhỏ tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị, tiếp nhận và quản lý nguồn vốn vay, tài trợ, ủy thác của các tổ chức, cá nhân, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Lãi suất cho vay của quỹ không vượt quá 80% mức thấp nhất của lãi suất cho vay thương mại.
Trên cơ sở so sánh lãi suất cho vay của các ngân hàng có trên 50% vốn sở hữu nhà nước, lãi suất cho vay được chia ra thành các mức khác nhau.
Được xác định theo thời hạn cho vay, lĩnh vực hoạt động hoặc xếp hạng mức độ tín nhiệm của doanh nghiệp.
Dự thảo nghị định sẽ được trình chính phủ cho ý kiến ban hành vào quý 3 năm nay.